Nhân dịp kỷ niệm 67 năm Quốc khánh Vương quốc Campuchia, mùng 9 tháng 11 năm 1953, mùng 9 tháng 11 năm 2023.
Hôm nay mùng 9 tháng 11, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng tới Quốc vương Campuchia.
Norodom Sihamoni, Hoàng Thái Hậu và toàn thể nhân dân Campuchia những lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Trong thư có đoạn viết: "Chúng tôi hết sức vui mừng và trân trọng mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị và truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững, lâu dài giữa Việt Nam và Vương quốc Campuchia.
Sự ủng hộ giúp đỡ quý báu lẫn nhau giữa hai nước từ trước đến nay và tin tưởng rằng chúng ta sẽ tiếp tục cùng nhau vượt qua khó khăn.
Đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hợp tác, hữu nghị vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực cũng như trên thế giới.
Nhân dịp này, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam cũng đã gửi điện mừng tới Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Có đoạn viết: Đảng Cộng sản Việt Nam, Nhà nước và nhân dân Việt Nam nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu to lớn và quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
Mà Vương quốc Campuchia và nhân dân Campuchia đã giành được trong thời gian qua, đặc biệt là vừa thành công trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Vừa bảo đảm ổn định và phát triển kinh tế xã hội, Đảng Cộng sản Việt Nam, Nhà nước và nhân dân Việt Nam một lần nữa khẳng định.
Dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, Đảng Cộng sản Việt Nam, Nhà nước và nhân dân Việt Nam sẽ làm hết sức mình.
Cùng với Đảng, nhân dân Campuchia, nhà nước và nhân dân Campuchia giữ gìn và vun đắp cho mối quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Campuchia.
Cũng như giữa hai nước Việt Nam và Campuchia ngày càng tốt đẹp, phát triển trên tất cả các lĩnh vực, mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Góp phần vào hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Cùng ngày, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi lãng hoa chúc mừng Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni.
Và Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia, Thủ tướng Chính phủ Vương quốc Campuchia Hun Sen.
Nhân dịp kỷ niệm 67 năm Quốc khánh Vương quốc Campuchia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã gửi thư chúc mừng đến Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen, Chủ tịch Thượng viện Campuchia Samdech Say Chhum.
Và Chủ tịch Quốc hội Campuchia Samdech Heng Samrin.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi thư chúc mừng tới Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Và Hợp tác Quốc tế Campuchia Prak Sokhon.